Tính đến hết ngày 31 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm hơn 104.000 liều vaccine COVID-19.
Nâng tổng số người được tiêm chủng trong đợt năm lên đến 622 lượt.
Và đang hướng đến mốc 150.000 liều vaccine mỗi ngày.
Theo kế hoạch, tp hcm sẽ đẩy nhanh tốc độ tiêm 930 liều vaccine được phân bổ.
Ở đợt 5 để tiếp tục thực hiện các đợt tiêm chủng tiếp theo nhằm đạt mục tiêu.
Trong tháng 8 tiêm chủng cho 2 phần 3 dân số tp hcm trên 18 tuổi.
Đồng thời hôm nay, tp hcm cũng ban hành kế hoạch mới để tăng tốc độ tiêm chủng.
Hướng đến mốc 150 liều vaccine một ngày.
Quy trình tiêm chủng được ngành y tế cải tiến, cắt bỏ nhiều thủ tục.
Sẽ triển khai 1 đội tiêm.
Mỗi bàn tiêm không giới hạn số lượng người mỗi ngày, tối thiểu phải tiêm được 300 người một ngày.
Để có thể đảm bảo tỷ lệ 99% người trên 18 tuổi tiêm chủng.
Tp hcm cần phải được phân bổ tổng cộng 13,8 triệu liều vaccine covid mười chín.
Dự kiến trong tháng 8 này sẽ có thêm 5 triệu liều được phân bổ.